Trung học phổ thông quốc gia.
Buổi sáng các thí sinh sẽ dự thi môn ngữ văn theo hình thức thi tự luận.
Thời gian làm bài là 180 phút.
Buổi chiều các thí sinh sẽ thi môn vật lý theo hình thức trắc nghiệm.
Thời gian làm bài là 90 phút.
Trước đó, trong ngày thi đầu tiên kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đã có 49 thí sinh vi phạm quy chế bị xử lý.
Không có cán bộ coi thi vi phạm quy chế.
Đối với môn toán, số thí sinh bị kỷ luật là 37.
Trong đó khiển trách 13, cảnh cáo 2, đình chỉ thi 22.
Đối với môn thi ngoại ngữ, số thí sinh bị kỷ luật là 12.
Trong đó khiển trách là 3, đình chỉ thi 9 thí sinh.
Các lỗi bị kỷ luật đa phần là do mang điện thoại di động.
Mang tài liệu và thiết bị gian lận vào phòng thi.
Và trong những ngày này thì rất nhiều hoạt động nghĩa tình.
Của các đơn vị tổ chức cá nhân đã được thực hiện.
Nhằm hỗ trợ cho thí sinh và người nhà trong kỳ thi.
trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười năm
Ghi nhận sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại các điểm thi tại Hà Nội.
Ở trọ xa nên sau khi thi xong môn đầu tiên.
Hai mẹ con chị Liên đành tranh thủ ăn vội bữa cơm trưa.
Ngay tại địa điểm thi để chiều còn thi môn mới.
Trước khi lên Hà Nội, chị Liên lo lắm chuyện cơm nước cho con.
Chỉ sợ con ăn uống không hợp vệ sinh mà đau bụng không thi được.
Thế nhưng hôm nay nhận được những suất cơm miễn phí.
Của các tình nguyện viên, hai mẹ con chị rất mừng và yên tâm.
Lo là cái ăn này là sợ ăn lăng nhăng rồi cháu nó đau bụng không thi được.
Suất cơm này rất ngon.
Ở đây gặp được suất cơm này thì quả thật là cũng chất lượng.
Em cũng ở các nơi khác thì em ăn em vẫn còn lo kiểu bị làm sao.
Ăn vào đau bụng không thi được.
Nhưng khi mấy chị tình nguyện viên đưa cho em suất cơm.
Em cảm thấy cũng bớt lo đi phần nào.
Để chuẩn bị những suất ăn ngon, đảm bảo vệ sinh.
Các tình nguyện viên của câu lạc bộ thiện nguyện cơm 5.000 Hà Nội.
Đã phải chuẩn bị từ rất sớm.
Cẩn thận nấu nướng, phân chia từng suất ăn.
Và chứa chan trong đó là cả tấm lòng, sự sẻ chia của thế hệ trẻ và cộng đồng.
Để đảm bảo cái vệ sinh an toàn thực phẩm cũng như chất lượng của các suất cơm.
Cơm 5.000 Hà Nội cũng triển khai tương đối là bài bản.
Về mặt cơ sở vật chất thì.
Tiếp tục kêu gọi sự hỗ trợ của trường mầm non Tổ Tiên.
Mặt sàn này thì là của bếp là 150 mét vuông.
Đảm bảo cho tất cả cái quy trình vận hành.
Làm sao đảm bảo 1.000 suất một ngày không có vấn đề gì.
Cái thứ hai là về mặt xây dựng thực đơn.
Quân Hà Nội phối hợp chặt chẽ với cả các cái đơn vị có kinh nghiệm.
Trong việc xây dựng cái thực đơn để đảm bảo giá trị dinh dưỡng.
trước hết là đối tượng chúng em ở đây
Chủ yếu là những người ở tỉnh lẻ lên và những người có xa địa điểm thi này.
Những người có hoàn cảnh khó khăn hơn một chút ạ.
Thì giúp đỡ họ những suất cơm với giá với miễn phí ạ.
Để họ có thể yên tâm hơn và có điều kiện tốt hơn.
Để trong hoàn thành tốt kỳ thi ngày hôm nay.
Trong đợt thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Câu lạc bộ cơm 5.000 Hà Nội sẽ hỗ trợ 4.000 suất cơm miễn phí.
Cho thí sinh và người nhà tại 19 điểm thi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Và hơn 3.000 suất tại 5 điểm thi của Thanh Hóa.
Bên cạnh đó.
Cũng có nhiều câu lạc bộ thiện nguyện.
Các tổ chức cá nhân, các mạnh thường quân.
Tiến hành hỗ trợ cơm, bánh ngọt và nước uống miễn phí cho các sĩ tử.
Những món quà tuy nhỏ nhưng đã trở thành nguồn động viên to lớn. Lúc đi thì cô ở nhà cô cũng sốt ruột, là lên đây sợ là thiếu thốn đủ mọi cái, thật sự là cô mang cả từ chai nước ở dưới.
Cảm thấy là rất là vui mừng. Các thanh niên tình nguyện rồi thì các đoàn thể tập thể đều là phục vụ các cháu đi thi rồi đến cả các phụ huynh, gọi là rất tận tình chu đáo, không còn một thiếu cái gì mà cô cảm thấy là cô rất sung sướng. Mùa thi năm nay, Hà Nội đang phải chịu cái nóng đỉnh điểm.
Nhưng sự sẻ chia và tấm lòng của cả cộng đồng xã hội.
Đã giúp mùa thi trở nên nghĩa tình hơn.
Giúp cho thí sinh và người nhà bớt đi cái gian nan, vất vả.
Với mong muốn giúp các em học sinh có hoàn cảnh khó.
Khăn thuộc xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Có cơ hội được giao lưu, học hỏi và rèn luyện thêm các kỹ năng giao tiếp bằng tiếng Anh.
Quỹ hỗ trợ cộng đồng Lawrence Sting đã phối hợp cùng trường Trung học cơ sở Hiệp Phước.
Tổ chức chương trình Hội trại tiếng Anh Nam Sài Gòn 2000.
Cho gần 100 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn đang học tại trường.
Hội trại tiếng Anh Nam Sài Gòn 2015 diễn ra mỗi ngày.
Từ ngày 25 tháng 6 đến ngày 4 tháng 7 năm 2015.
Với sự tham gia hướng dẫn của các tình nguyện viên.
Là các em học sinh của trường quốc tế Nam Sài Gòn.
Và trường trung học cơ sở trung học phổ thông Đinh Thiện Lý.
Phú Mỹ Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Các em học sinh của trường trung học cơ sở Hiệp Phước tham gia hội trại.
Được chia thành 6 nhóm tùy theo trình độ tiếng Anh.
Trong 10 ngày diễn ra hội trại, mỗi ngày hai buổi học.
Các tình nguyện viên sẽ hướng dẫn giúp các trại sinh tiếp cận.
Nâng cao kỹ năng tiếng Anh với 6 môn học chính.
Tiếng Anh, cách chào hỏi trên thế giới, khoa học, nghệ thuật, âm nhạc, thể thao thông qua các trò chơi tập thể, các hoạt động ngoại khóa, giao.
Và thực hiện thí nghiệm vui trong vật lý và hóa học.
Đây là hoạt động hết sức bổ ích và ý nghĩa.
Góp phần tạo hành lang cho các nhà quản lý giáo dục.
Trong lộ trình cải cách giáo dục.
Nhất là kỹ năng rèn luyện giao tiếp bằng tiếng Anh cho học sinh.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Nhật sinh năm 1996.
Trú tại xóm 8 xã Mỹ Thành, tỉnh Nghệ An.
Về tội tổ chức đưa người trốn ra nước ngoài trái phép.
Trước đó Nguyễn Thị Nhật đến nhà chị Trương Thị Minh Nguyệt.
Chú tại xã Diễn Xuân, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An chơi.
Tại đây, Nhật nói với gia đình cho chị Nguyệt ra Hà Nội.
Làm nghề cắt tóc gội đầu, lương tháng 4 triệu đồng.
Tuy nhiên gia đình chị Nguyệt không đồng ý.
Do chị Nguyệt bị câm điếc.
Khi về nhà, Nhật sử dụng điện thoại nhắn tin vận động.
Và được chị Nguyệt đồng ý.
Nhật đến đưa Nguyệt lên Lào Cai.
Và bàn giao cho chị Nguyệt cho Ma Thị Khánh Ly.
Sau đó Ly đã đưa Nguyệt sang Trung Quốc.
Nhận được tin báo, công an huyện Yên Thành.
Đã nhanh chóng phối hợp với công an tỉnh Lào Cai.
Và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Lào Cai.
Truy tìm tung tích nạn nhân.
Đến ngày 29 tháng 6 năm 2015.
Chị Nguyệt đã được các lực lượng chức năng.
Phối hợp tìm kiếm và giải cứu thành công.
Đưa về nhà an toàn.
Tòa án nhân dân huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vừa xét xử lưu động vụ án chống người thi hành công vụ.
Tại xã Long Phước, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long. Theo cáo trạng vào ngày.
5 tháng 2, trong khi đang làm nhiệm vụ.
Thì đồng chí Nguyễn Minh Hải phát hiện.
Huỳnh Hữu Linh, chú tại xã Phước Hậu.
Huyện Long Hồ điều khiển xe mô tô.
Chở sau là Lê Thị Thanh Ngân.
và Nguyễn Thị Trúc Quỳnh đã uống rượu bia.
Và trở quá số người quy định.
Khi bị lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra giấy tờ.
Linh và Ngân không chấp hành mà còn dùng.
Lời lẽ xúc phạm và vũ lực.
Tấn công đồng chí Hải và đồng chí Tô Minh Tuấn.
Hậu quả làm đồng chí Tuấn bị thương ở vùng bụng và lưng, còn đồng chí Hải bị thương ở mắt trái.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Hữu Linh 18 tháng tù giam.
Và bị cáo Lê Thị Thanh Ngân 9 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Riêng đối với Nguyễn Thị Trúc Quỳnh.
Do tại thời điểm xảy ra vụ án.
Quỳnh chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Về hành vi cản trở người thi hành công vụ.
Tại Hà Nam vào ngày hôm qua.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an Hà Nam.
Phối hợp với công an thành phố Móng Cái.
Và Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Quảng Ninh.
Bắt đối tượng truy nã Nguyễn Văn Phúc.
Sinh năm 1962.
Trú ở thôn Mỹ Đôi, xã An Mỹ, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng tháng 12 năm.
Năm 2012, Nguyễn Văn Phúc đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Số tiền hơn 200 triệu đồng.
Của anh Văn Anh ở thành phố Hà Nội.
Rồi bỏ trốn ra Quảng Ninh.
Đổi tên là Hùng, quê ở Thái Bình.
Làm lái đò ở sông Ka Long.
Trông coi đìa tôm ở một số huyện của tỉnh Quảng Ninh.
Sau đó về xã Hải Xuân, thành phố Móng Cái.
Tỉnh Quảng Ninh làm thợ mộc thì bị bắt.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành làm các thủ tục.
Bàn giao đối tượng Phúc cho công an huyện Bình Lục.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
những tháng đầu năm hai nghìn mười năm
Tình hình tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên địa bàn tỉnh Hậu Giang diễn biến phức tạp.
Bằng nhiều hình thức thủ đoạn tinh vi.
Các đối tượng đã đưa nhiều người vào bẫy.
Mà không hề hay biết.
Thậm chí có trường hợp bị đối tượng lừa đến nhiều lần.
Rồi mới phát hiện ra.
Mới đây, chị Diệp Thúy Ngân.
Nhận được tin nhắn thông báo trúng thưởng.
Chiếc xe máy Piaggio và phiếu quà tặng.
Với tổng giá trị gần 125 triệu đồng.
Từ chương trình tri ân khách hàng.
Của ứng dụng Facebook cài sẵn trên điện thoại.
Tuy nhiên, để nhận được giải.
Chị Ngân phải vào website nêu trong tin nhắn.
Để hoàn thành hồ sơ.
Và nạp 1,5 triệu đồng.
Thẻ cào điện thoại.
Thấy chị Ngân đã mắc bẫy, đối tượng tiếp tục gọi điện.
Yêu cầu chị nạp thẻ cào.
Và chuyển tiền mặt vào tài khoản ngân hàng.
Tổng cộng 18 triệu đồng.
Rồi tắt máy và website mà chị Ngân.
Truy cập để làm hồ sơ cũng biến mất.
Tất cả thẻ nhân viên rồi nó lừa gạt mình thì nó cũng không dám điện hoài đâu.
Vì em nghĩ là chắc ăn chắc có.
Sự thật cho nên em mới tin tưởng.
Theo thống kê của Công an tỉnh Hậu Giang.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra 8 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản tăng 33.
So với cùng kỳ năm trước.
Kết quả điều tra cho thấy hầu hết các đối tượng.
Đều lợi dụng lòng tin, mối quan hệ.
Cũng như sự mất cảnh giác và tâm lý hám lợi.
Của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo.
Đa phần các đối tượng.
Lợi dụng cái hình thức hội họa.
Rồi ghi tên khống của nhiều người.
Vào trong cái dây hội.
Rồi sau đó kêu hốt nhằm mục đích.
Là chiếm dụng tài sản của người khác.
Là kẻ phạm tội dùng cái tài sản.
Như là dàn xe.
Để thế chấp cho người quen, người.
Sau đó lợi dụng cái việc là than khổ.
Than khó để mượn lại tài sản.
Rồi là tiến hành chiếm đoạt.
Cũng theo lãnh đạo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Hậu Giang.
Thì ngoài các thủ đoạn trên.
Các đối tượng còn lợi dụng sơ hở của người dân.
Trong lúc mua bán lúa để tráo tiền.
Hay hứa hẹn xin việc.
Và yêu cầu người dân đưa tiền rồi chiếm đoạt.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác.
Để tránh bị mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Không nên tin và làm theo.
Bất kỳ thông tin khuyến mại nào.
Được chia sẻ trên các diễn đàn hoặc Facebook.
Nếu người sử dụng Facebook nhận được tin nhắn.
Thông báo chúc mừng trúng thưởng hay khuyến mại.
Thì phải chủ động gọi hỏi tổng đài trực tiếp.
Của nhà mạng đó để biết chính xác.
Nội dung khuyến mại, trúng thưởng.
Có phải là lừa đảo hay không.
Đặc biệt, khi phát hiện có dấu hiệu.
Bị lừa đảo cần trình báo ngay.
Với cơ quan công an để có biện pháp xử lý kịp thời.
Liên quan đến khu vực sụt lún đất.
Uy hiếp hàng chục hộ dân.
Ở thôn Nước Nia, xã Trà Bùi, huyện Trà Bồng.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi.
Đã quyết định hỗ trợ di rời khẩn cấp.
Đối với các hộ dân bị ảnh hưởng đến nơi ở mới.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Quyết định hỗ trợ kinh phí di rời khẩn cấp.
Đối với 17 hộ dân là
triệu đồng với mức hỗ trợ.
triệu đồng một hộ gạo.
Cứu đói đối với 62 nhân khẩu.
Là 30 triệu đồng với mức hỗ trợ.
Năm kg gạo một nhân khẩu một tháng.
Trong thời gian 3 tháng.
Trước đó vào tháng 11 năm 2014.
Tại thôn Nước Nia, xã Trà Bùi.
Huyện Trà Bồng, người dân đã phát hiện.
Một ổ sụt lún đất sâu hơn 2 mét.
Gây hoang mang cho hàng chục hộ đồng bào.
Co nơi đây. Sau khi phát hiện.
Điểm sụt lún đất.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão.
Và tìm kiếm cứu nạn của huyện Trà Bồng.
Đã đến kiểm tra thực tế và chỉ đạo di rời.
Khẩn cấp các hộ dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Đồng thời đề nghị tỉnh bố trí ở nơi ở mới.
Để bảo vệ tính mạng và tài sản.
Cho các hộ dân bị ảnh hưởng.
Với tổng chiều dài 975 km.
Và trong đó số kênh rạch.
Và sông trong nội thành chiếm hơn 50%.
Mạng lưới sông ngòi tại tp hcm.
Có một ảnh hưởng lớn tới.
Môi trường sống của người dân.
Và giao thông đường thủy.
Thế nhưng có nhiều con kênh hiện đang.
Trong tình trạng ô nhiễm kéo dài.
Thành phố hàng năm bỏ hàng nghìn tỷ.
Cho công tác cải tạo và bảo vệ kênh rạch.
Và các kênh rạch trong thành phố.
Đã có bước cải thiện đáng kể.
Một số con kênh như kênh Tàu Hủ, Bến Nghé.
Hay kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Đã trở thành các con kênh kiểu mẫu của thành phố.
Góp phần đáng kể vào sự cải thiện.
Môi trường sống của người dân nói riêng.
Và mỹ quan thành phố nói chung.
Thế nhưng ô nhiễm kéo dài.
Và mất mỹ quan đô thị trầm trọng.
Là tình trạng mà chúng tôi ghi nhận.
Ở một vài con kênh trên địa bàn thành phố.
Đơn cử như ở một nhánh kênh Tham Lương.
Đoạn qua cầu Bà Hom, tình trạng rác.
Lấp kênh đã kéo dài trong nhiều năm.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống của người dân.
Riêng ở nhánh kênh Tham Lương.
Đoạn qua cầu Chợ Cầu, con kênh này.
Vẫn còn ngổn ngang và nước bốc mùi hôi thối.
Và tình trạng cát rác vứt bừa bãi.
Trên thành cầu và dưới dòng sông.
Đang là nỗi ám ảnh của người dân tại nơi đây. Nó hôi thối quá trời đây là luôn cả giờ bệnh hoạn, viêm phế quản, bây giờ chú giờ cũng đang bị bệnh nữa. Thì thế nên bây giờ hôm nay á, ngày xưa thì tôm cá nó nhiều lắm, bây giờ đây chỉ còn lại là còn mùi hôi thối thôi. Thì giờ đây dân ở đây á là.
Đoàn thể của nhà nước làm sao cho một con kênh sạch đẹp để cho nhân dân đi bớt được cái bệnh hoạn. Để có thêm thông tin về vấn đề này.
Chúng tôi đã có tìm đến các cơ quan chức năng.
Tại một số địa phương.
Khi chúng tôi yêu cầu có ý kiến của chính quyền địa phương.
Thì cán bộ tại Ủy ban Nhân dân phường Tân Tạo.
Quận Bình Tân từ chối trả lời phỏng vấn.
Với lý do chưa nắm được phản ánh của người dân.

Mong sao cái bờ kênh này nó được trong lành.
Vấn đề ô nhiễm và tái ô nhiễm kênh rạch.
Vẫn là một vấn đề nhức nhối.
Tuy đã có những bước cải thiện đáng kể.
Nhưng để có thể nâng cao.
Chất lượng môi trường của người dân.
Tại khu vực ô nhiễm còn cần lắm.
Những giải pháp thiết thực, nhất là ý thức.
Từ người dân trong việc cùng các cơ quan chức năng.
Chung tay giữ gìn sự trong sạch.
Cho những dòng kênh.
Chiều qua ngày 1 tháng 7, Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Họp báo công bố kết quả hoạt động của ngành.
Trong 6 tháng đầu năm và triển khai công tác.
Tháng cuối năm.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê.
Tốc độ tăng GDP nông lâm nghiệp.
Và thủy sản 6 tháng đầu năm đạt 2,.
Giá trị sản xuất toàn ngành ước đạt
bốn trăm tám mươi chín tỷ đồng tăng hai bốn mươi một
So với cùng kỳ năm ngoái.
Kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nông nghiệp.
6 tháng đầu năm ước đạt 14 tỷ.

So với cùng kỳ.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được.
Sản xuất nông nghiệp còn nhiều hạn chế.
Và tồn tại như triển khai đề án.
Tái cơ cấu ngành còn chậm và chưa đồng bộ.
Một số nông sản vẫn gặp khó khăn trong tiêu thụ.
Việc quy hoạch và quản lý quy hoạch.
Còn chưa chặt chẽ, vẫn còn một số tình trạng.
Một số ngành sản xuất vượt quy hoạch.
Nhưng thiếu chế tài xử lý.
Để thực hiện yêu cầu của chính phủ là.
Thúc đẩy tăng trưởng nông nghiệp trong những tháng cuối năm.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn sẽ.
Triển khai quyết liệt tái cơ cấu trên các lĩnh vực.
Phục hồi đà tăng trưởng ngành.
Đẩy mạnh chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng.
Nông thôn mới, đồng thời tăng cường hoạt động.
Nghiên cứu chuyển giao khoa học công nghệ.
Và nâng cao hiệu quả công tác quản lý chất lượng.
Và an toàn vệ sinh thực phẩm, tập trung.
Phát triển các hình thức tổ chức sản xuất.
Tình hình tiêu thụ vải tại huyện Lục Ngạn.
Tỉnh Bắc Giang đang bị chững lại.
Giá rớt mạnh sau khi các thương lái Trung Quốc.
Rút về nước. Sự việc một lần nữa.
Cho thấy cái giá phải trả khi quả vải.
Vẫn còn phụ thuộc mạnh vào thị trường Trung Quốc.
Giữa cái nắng hơn 40 độ.
Phố Kim Lục Ngạn vẫn đông đúc.
Kẻ bán, nhưng thưa thớt người mua.
Vải thiều. Chị Hà Thị Vinh.
Xã Phượng Sơn cho biết có muỗi hơn.
Một tạ vải nhưng đã dạo quanh.
Bốn vòng chợ vẫn chưa có đại lý nào.
Chấp nhận mua.
Theo người dân huyện Lục Ngạn.
Bằng giờ này năm ngoái, giá vải.
Khá cao, lên đến 29,
Đồng một kg.
Thế nhưng năm nay, dù chính quyền địa phương.
Đã mở thêm nhiều lối xuất khẩu và nhiều.
Thị trường mới, nhưng quả vải lại rất.
Giá thảm hại. Mức giá thấp nhất.
Nhận được là 4.000 đồng một kg.
Còn như năm nay thì quá rẻ.
Quế này về được cuối vụ thối nát.
Nhiều rẻ mà còn không bán được ấy.
Nếu mà cái giá 7-8 nghìn.
Như này là tôi thuê nhân công.
Nhân viên để làm là.
Hết, không có lời.
Bởi vì đầu tư ra mà cái giá này là chết.
Năm ngoái thì rất dễ bán.
Nó cao càng ngày càng cao, năm nay càng ngày càng xuống.
Không thể tính toán được.
Người dân rất là vất vả.
chú bán được chục tấn thôi nhưng còn khoảng ba tấn thôi
nếu mà giá nó cũng xuống thấp thế này
thì chú thích bán thế nào
Thì giờ đang tính vẫn cứ phải bán thôi, làm nào nữa.
Phố Kim có khoảng vài chục hộ.
Thu mua vải. Trái với thời điểm này.
Năm ngoái, thương lái Trung Quốc tăng cường.
Mua vào thì năm nay thương lái Trung Quốc.
Lại rút về nước khá sớm.
Đã 5 ngày nay, đại lý nhà chị Phượng.
Chuyển sang mua vải để sấy.
Thế nhưng thương lái có mua hay không?
Chả đắt hay rẻ.
Bản thân chị cũng không dám chắc.
Bây giờ là rớt giá lắm, bây giờ không có người mua.
Chất lên kho là cứ hai bên đầy hết.
Chưa có thương lái về mấy hôm nay.
Về không biết tính tiền hay là hạ giá hay gì.
Em cũng không biết nhưng mà.
Không thấy lên nữa thì chúng em cứ làm thôi.
Theo đại diện lãnh đạo huyện Lục Ngạn.
Nguyên nhân khiến giá vải rất mạnh.
Là do thời điểm này, Trung Quốc đang bắt đầu.
Vào vụ vải nên nhu cầu nhập khẩu.
Vải tươi từ Việt Nam cũng suy yếu.
Đặc biệt do năm ngoái giá vải.
Cuối vụ tăng nên năm nay người dân.
Cũng có tâm lý dồn vải.
Vào cuối vụ đợi tăng giá.
Năm nay thì Trung Quốc.
Chín muộn hơn và đến nay.
Thì Trung Quốc ở Quảng Đông đang chiếm.
Và đặc biệt nữa là hôm nay.
Thì không những ở trong nước ta mà.
Kể cả ở Phúc Kiến và Tứ Xuyên.
Trung Quốc là đều nhiệt độ rất cao.
Mà nhiệt độ rất cao thì nó ảnh hưởng đến.
Việc tiêu thụ vải thiều.
Đây là một cái mà.
Hai cái ảnh hưởng chính đến.
Việc tiêu thụ vải của.
Bà con nhân dân mấy ngày qua.
Huyện Lục Ngạn còn khoảng 15.
Sản lượng vải chưa tiêu thụ được.
Các đại lý thu mua dự Thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến hơn nửa số gạch trên xe.
Đổ xuống đường.
Thời điểm trên, tài xế Lê Văn Thường.
Điều khiển xe tải chở gạch mang biển số.
Từ vòng xoay Lê Văn Sĩ.
Vào đường Bùi Thị Xuân.
Do xe chở nặng nên khi đi đến.
Đoạn đường đang sửa chữa thì mặt đường.
Bị sụt xuống khiến xe mất thăng bằng.
Hơn nửa số gạch trên xe tràn xuống đường.
Rất may trong thời điểm này không có người qua lại.
Nên không xảy ra thương tích gì về người.
Tại hiện trường, hố sâu bị sụt lún.
Khoảng 50 cm bên dưới.
Khoét hàm ếch rộng, còn chiếc xe tải thì hư.
Hỏng nặng. Đây là tuyến đường chỉ cho xe tải.
Có trọng tải dưới 3,5 tấn lưu thông.
Nhưng tài xế Thường vẫn bất chấp.
Cho xe với trọng tải hơn 7 tấn.
Đi vào nên dẫn đến sự cố trên.
Trên cả nước đã hoàn thành ngày thi đầu tiên.
của kỳ thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười tám
Năm nay kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Được tổ chức tại 23 cụm thi trên cả nước.
Do đó, để đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông, các lực lượng chức năng.
Triển khai đồng bộ kỹ càng.
Ghi nhận sau của truyền hình Công an Nhân dân.
Về tình hình giao thông tại một số địa phương.
Trong ngày thi đầu tiên.
7 giờ sáng tại cụm thi Đại học Sư phạm Hà Nội.
Để tránh nắng nóng và ùn tắc.
Giao thông, nhiều bậc phụ huynh đã đến.
Từ rất sớm. Tuy nhiên do đây là.
Tuyến đường đang thi công đường sắt đô thị.
Nên tình trạng ùn tắc nghiêm trọng đã xảy ra.
Đặc biệt sau khi kết thúc.
Ngày thi đầu tiên, giao thông đã gây.
Ùn ứ tại nhiều tuyến đường trên địa bàn.
Thành phố Hà Nội. Lực lượng cảnh sát.
Giao thông khu vực, thanh tra giao thông.
Đội quân tình nguyện đã phải rất vất vả.
Để điều tiết giao thông.
Trong các khung giờ cao điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông ở tại các cái nút.
Giao chính ở trên tuyến Hồ Tùng Mậu.
Xuân Thủy, Cầu Giấy sẽ phân luồng.
Hạn chế cho các phương tiện xe ca.
Như các phương tiện tự cá nhân.
Đi vào cái khu vực này và chúng tôi sẽ phân luồng.
Đi sang các đường nhánh xung quanh.
Để đảm bảo cho cái tuyến Xuân Thủy Cầu Giấy.
Luôn được đảm bảo về cái lưu lượng.
Và phương tiện tham gia giao thông.
Tại một số địa phương.
Dù lưu lượng phương tiện có tăng lên.
Nhưng tình hình trật tự giao thông đã được đảm bảo thông suốt.
Không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Việc bố trí lực lượng tại các nút giao thông.
Phức tạp được duy trì ổn định.
Tạo điều kiện cho các thí sinh đến địa điểm tổ chức thi.
Được thuận lợi, an toàn, đúng thời gian quy định. Đi lại ăn ở thì các tổ chức cái sinh viên thì nó cũng giúp đỡ nhiệt tình. Tăng cường lực lượng, phương tiện.
Vụ tuần tra kiểm soát trên tất cả các chốt tuyến địa bàn được phân công, nhất là những cái điểm chốt tuyến có địa điểm thi diễn ra và tạo điều kiện thuận lợi.
Cho phụ huynh học sinh.
Và các em.
Đến các điểm thi.
Được đảm bảo an toàn.
Theo các lực lượng chức năng.
ký thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười năm
Còn diễn ra trong 2 ngày nữa.
Chính vì vậy, các bậc phụ huynh.
Khi đưa con em đến trường.
Cần thực hiện đúng theo sự chỉ đạo của lực lượng chức năng.
Để không xảy ra hiện tượng ùn tắc giao thông.
Đặc biệt là các vị phụ huynh.
Khi đưa đón thí sinh.
Thì chấp hành tốt luật giao thông đường bộ.
Đồng thời là tại các điểm thi.
Thì mình để phương tiện vào đúng nơi quy định.
Không để dưới lòng đường gây cản trở giao thông.
Và ảnh hưởng tới đi lại của thí sinh.
Hoặc là các vị phụ huynh.
Người dân có thể liên hệ trực tiếp.
Các đồng chí chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Tại các địa điểm thi để các đồng chí.
Hỗ trợ và giúp đỡ phụ huynh và thí sinh.
Khuyến cáo người tham gia giao thông.
Đối với người tham gia giao thông.
Mà không có những cái việc quá cần thiết.
Để đi vào những cái tuyến đường có địa điểm thi.
Chúng ta có thể chọn cái lộ trình khác.
Để nhằm cho tạo điều kiện.
Cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Được đi lại an toàn.
Và đến địa điểm thi đúng hẹn.
Hôm nay các thí sinh sẽ bước vào ngày thi thứ hai.
kỳ thi trung học phổ thông quốc gia hai nghìn mười tám
Với hai môn thi văn và vật lý.
Đây cũng là thời điểm các lực lượng chức năng.
Tiếp tục triển khai đồng bộ các phương án.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đảm bảo cho một kỳ thi thông suốt.
Và an toàn.
Ban An toàn giao thông tỉnh Quảng Ngãi.
Vừa mở lớp bồi dưỡng kiến thức pháp luật.
Giao thông đường thủy nội địa.
Cho 136 học viên là chủ các phương tiện.
Vận chuyển hành khách bằng đò ngang, đò dọc.
Thành viên Ban chỉ huy phòng chống lụt bão.
Hội viên Hội Chữ thập đỏ huyện.
Thành phố trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Nội dung phổ biến tập trung vào.
Các kiến thức về luật giao thông đường thủy nội địa.
Quy tắc giao thông và hệ tín hiệu.
Kỹ thuật điều động phương tiện thủy loại nhỏ.
Qua đó góp phần nâng cao hiểu biết.
Nhận thức cho các chủ phương tiện, cá nhân điều khiển.
Và tham gia giao thông đường thủy nội địa.
Phòng tránh được các nguy hiểm.
Nhằm đảm bảo an toàn nhất, tránh các thiệt hại.
Về người tài sản không đáng có.
Và nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Cho các chủ phương tiện, người điều khiển phương tiện.
Và người tham gia giao thông đường thủy.
Đoàn kiểm tra liên ngành giữa Bộ Giao thông Vận tải.
Và Bộ Công an về công tác kiểm soát.
Tải trọng phương tiện đường bộ.
Tại trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Vừa tiến hành kiểm tra tại tỉnh Bình Phước.
Theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bình Phước.
Từ khi đi vào hoạt động.
Từ ngày 16 tháng 4 năm 2014 đến nay.
Trạm đã kiểm tra hơn 31.000 xe.
Lập biên bản xử phạt.
Vi phạm hành chính gần 1.200 trường hợp lái xe.
Và chủ phương tiện vi phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện.
Bắt giữ hai đối tượng cò dẫn đường.
Cho phương tiện chạy trốn trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Và giao cho cơ quan cảnh sát điều tra xử lý.
Đoàn kiểm tra kiến nghị với Sở Giao thông Vận tải.
Và công an tỉnh Bình Phước.
Phải tăng cường phối hợp thanh tra, kiểm tra.
Phát hiện sai phạm và xử phạt đơn vị bốc xếp.
Chú trọng các biện pháp giáo dục chính trị.
Tư tưởng, phòng chống tiêu cực.
Kịp thời kiểm tra.
Chấn chỉnh các cán bộ thực thi nhiệm vụ.